Bản tin Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tổng số ca mắc 268 trường hợp, trong đó 160 người từ nước ngoài, chiếm 59.
Người lây nhiễm trong cộng đồng, chiếm 40,2.
Số ca mắc mới tính từ 18 giờ ngày 23 tháng 4 đến 6 giờ ngày 24 tháng 4, 0 ca.
Số người cách ly, tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe 68.890, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 17.832, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 50.706.
Tình hình điều trị.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 15 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV.